Do quy định mới của thành phố Đà Nẵng về cách ly tập trung 14 ngày đối với hành khách đến từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nên nhu cầu đi lại giữa Đà Nẵng và các thành phố này sụt giảm.
Tuy nhiên, để bảo đảm kết nối giữa ba thành phố trọng điểm và duy trì các đường bay phục vụ nhu cầu đi lại đặc biệt thiết yếu.
Trong thời điểm hiện nay, Vietnam Airlines sẽ điều chỉnh tần suất khai thác các đường bay giữa Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 15 tháng
Trên các đường bay giữa Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các chiều ngược lại.
Vietnam Airlines sẽ chỉ khai thác 3 chuyến bay mỗi tuần, mỗi đường bay vào các ngày thứ hai, thứ tư và thứ sáu.
Hãng cũng duy trì khai thác ổn định đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và chiều ngược lại với tần suất một chuyến bay một ngày.
Các đường bay nội địa khác đang được tạm dừng cho đến khi có thông báo mới.
Lịch bay trong giai đoạn này sẽ được Vietnam Airlines.

Theo tình hình khai thác thực tế, Vietnam Airlines sẽ hỗ trợ khách bay nội địa bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đổi chuyến bay, đổi hành trình theo quy định hiện hành của hãng.